Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản và tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10.
Hôm nay tại văn phòng Thủ tướng Nhật Bản, sau lễ đón trọng thể.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm và dự tiệc chiêu đãi của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Trong bầu không khí thân mật và tin cậy lẫn nhau, hai thủ tướng bày tỏ vui mừng về việc quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
đang phát triển tốt đẹp, thực chất trên mọi lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Thủ tướng Shinzo Abe vừa tái đắc cử Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Đất nước Nhật Bản sẽ ngày càng đóng vai trò tích cực tại khu vực và trên thế giới, quan hệ Việt Nam Nhật Bản sẽ ngày càng được tăng cường.
Thủ tướng Shinzo Abe thay mặt chính phủ và nhân dân Nhật Bản gửi lời chia buồn sâu sắc về sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đánh giá cao sự đóng góp tích cực của hai nhà lãnh đạo vào việc phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường sự tin cậy chính trị thông qua việc duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Thúc đẩy hợp tác quốc phòng, an ninh hiệu quả và thực chất.
Về hợp tác kinh tế, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục thúc đẩy liên kết kinh tế giữa hai nước theo tinh thần hai bên cùng có lợi.
Thủ tướng Abe cảm ơn và đánh giá cao Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm Nhật Bản và dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản.
Khẳng định chính phủ Nhật Bản coi trọng sự phát triển bền vững của Việt Nam và sẽ nỗ lực vì sự phát triển của Việt Nam.
Thông qua thúc đẩy các dự án ODA và đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Nhật Bản xem xét miễn thuế thu nhập và thuế cư trú cho thực tập sinh Việt Nam tại Nhật Bản.
Và tạo thêm thuận lợi trong việc cấp thị thực nhập cảnh cho người du lịch Việt Nam sang Nhật Bản.
Về vấn đề khu vực và quốc tế, hai thủ tướng khẳng định hợp tác để đảm bảo thành công cho hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 10.
Cùng nỗ lực thúc đẩy quan hệ ASEAN Nhật Bản khi Việt Nam giữ vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Nhật Bản giai đoạn hai nghìn.
Về vấn đề Biển Đông, hai thủ tướng khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh, an toàn hàng hải, hàng không.
Giải quyết mọi tranh chấp bất đồng bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.